Hôm nay ngày 28 tháng 8, Trung tâm Hồi sức tích cực ICU đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 2.
Tại trụ sở Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Tiền Giang đã chính thức được đưa vào hoạt động.
Đây là trung tâm ICU thứ hai của tỉnh Tiền Giang với quy mô ban đầu là 60 giường bệnh.
Là đơn vị tuyến cuối trong tháp điều trị 3 tầng của Bộ Y tế, đảm bảo công tác thu dung.
Điều trị những người bệnh có mức độ trung bình và nặng do các sở y tế trong tỉnh chuyển đến.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp có diễn biến nặng để xử lý kịp thời.
Đồng thời giảm tải cho Trung tâm Hồi sức tích cực tại Bệnh viện Y học Cổ truyền Tiền Giang.
Trung tâm ICU do đoàn chi viện của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô phối hợp cùng với các y bác sĩ.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 2 trực tiếp quản lý và vận hành.
Sau quá trình triển khai, hiện công tác lắp đặt máy móc, vận hành đã hoàn tất và sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân.
Với công suất tối đa là 80 giường điều trị, được trang bị đầy đủ hệ thống máy thở.
Máy thở oxy dòng cao HFNC, vật tư y tế, thuốc men.
Trung tâm được chia thành 4 phân khu chức năng gồm khu điều trị bệnh nhân mới.
Khu điều trị cho các bệnh nhân nặng cần can thiệp thở máy xâm nhập và hai khu điều trị sử dụng máy HFNC.
Trực tiếp phụ trách và vận hành trung tâm là 21 y bác sĩ của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Trong đó có 7 bác sĩ và 14 điều dưỡng chuyên ngành hồi sức cấp cứu.
Tiến sĩ Nguyễn Vũ Thượng, Phó Viện trưởng Viện Pasteur Tp Hcm.
Trưởng đoàn công tác Bộ Y tế tại tỉnh Tiền Giang đánh giá cao những nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 2 và đoàn chi viện của Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô đã kịp thời chuẩn bị.
Đưa vào hoạt động trung tâm hồi sức tích cực, góp phần quan trọng vào chiến lược chung.
Trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Tiến sĩ Nguyễn Vũ Thưởng cho biết, ngoài công tác tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Đoàn công tác của Bộ Y tế cùng với Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô sẽ triển khai tập huấn.
Nâng cao năng lực cho các nhân viên y tế tại cơ sở để đảm bảo nền tảng vững chắc cho đội ngũ tuyến đầu tại đây.
Đây cũng là cuộc chiến lâu dài, vì vậy việc đào tạo, chuẩn bị nguồn nhân lực là vô cùng quan trọng.
Hy vọng trong tương lai, đội ngũ y bác sĩ tại Tiền Giang sẽ có đủ kiến thức cũng như kỹ năng.
Đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ trong việc cứu chữa cho những bệnh nhân nặng, đảm bảo sức khỏe cho người dân.